Tiếp tục thông tin về vụ chìm thuyền chở hóa chất trên sông Đồng Nai.
Chiều nay, Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm môi trường Công an tỉnh Đồng Nai đã đưa ra khẳng định.
Toàn bộ hàng chục tấn hóa chất không bị do dỉ ra môi trường.
Trong đêm 18 và rạng sáng ngày 19 tháng 11, lực lượng chức năng tỉnh Đồng Nai, thành phố Biên Hòa.
Phối hợp với nhà máy hóa chất Biên Hòa tiến hành hút toàn bộ 20 bồn axit chlorhydric.
Trên thuyền chìm dưới sông Đồng Nai lên các xe bồn chuyên dụng.
Đến khoảng 5 giờ sáng cùng ngày, việc hút số hóa chất trên hoàn thành.
Sau đó, số hóa chất này được đưa đi bảo quản an toàn.
Theo ghi nhận tại khu vực bến thủy nội địa Nhất Nam, có 20 bồn loại 5.000 lít một bồn được đưa lên bờ.
Trong đó nhiều bồn đã bị méo mó.
Trong ngày 19 tháng 11, việc trục vớt thuyền đã hoàn thành.
Qua điều tra, Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường, Công an tỉnh Đồng Nai xác định.
Thời điểm thuyền chìm có khoảng 80 tấn hóa chất acid chlorhydric.
Hiện phòng cảnh sát giao thông đang tạm giữ phương tiện vận chuyển.
Đồng thời phối hợp cơ quan chức năng xử lý theo quy định của pháp luật.
Bước đầu, chủ thuyền chưa cung cấp các loại giấy tờ liên quan đến vận chuyển hóa chất theo quy định.